Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo đã có buổi họp báo quan trọng.
Cho đợt tập trung đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam. Chia sẻ về công tác chuẩn bị của đội tuyển Việt Nam.
Trước hai trận đấu tại bảng G vòng loại World Cup 2022 tiếp Malaysia trên sân nhà Mỹ Đình.
Ngày mười tháng 10 và đến làm khách của Indonesia vào ngày 15 tháng 10.
Đây là buổi họp báo cuối cùng cho đến khi kết thúc trận đấu với Indonesia.
Ở đợt tập trung chuẩn bị cho trận đấu với Malaysia và Indonesia tại lượt trận thứ hai.
Bảng G vòng loại World Cup 2022, huấn luyện viên Park Hang-seo đã triệu tập 33 cầu thủ lên đội tuyển Việt Nam.
Về tiêu chí lựa chọn cầu thủ, với huấn luyện viên Park, ông có khoảng trên dưới 10 tiêu chí.
Ngoài kỹ thuật còn là tâm lý, thể lực.
Theo chuyên gia người Hàn Quốc, yếu tố đầu tiên vẫn là năng lực cầu thủ.
Thứ hai là năng lực vận hành chiến thuật. Thứ ba là khả năng tiếp nhận, hiểu về mặt chiến thuật.
Thứ tư là vấn đề thể lực, cuối cùng là sức mạnh về tinh thần.
Trong vấn đề về tinh thần đó thì có những yếu tố như khả năng hòa nhập với đội tuyển.
Trước các cầu thủ Malaysia và Thái Lan được đánh giá là khó khăn nhất ở vòng loại thứ hai tại bảng G.
Ông Park đã đặt ra mục tiêu cụ thể cho các học trò.
Bên cạnh đó, các nhà quản lý của VFF cũng đặt mục tiêu cho đội tuyển của chúng ta.
Chiến thuật của chúng tôi đã bị họ phân tích khá kỹ.
Đối phương nắm được bài vở của Việt Nam nên có phương án để khắc chế.
Nhưng chúng ta cũng không thể thay đổi được.
Chỉ có những chỗ bị lộ, thay đổi nhanh nhất để đối phương hỗn loạn.
Tôi không biết có nên thay đổi cầu thủ mới ở những chỗ đó hay không.
Tôi đang cố gắng đổi mới, khắc phục những chiến thuật mà mình để lộ.
Và phân tích xem Malaysia so với AFF 2018 đã khác thế nào.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng chờ các cầu thủ của câu lạc bộ Hà Nội trở về để vận dụng thêm chiến thuật.
Trình độ các đội tuyển ở trong bảng đấu rất là đồng đều.
Đặc biệt là đội các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa qua.
Đã có những cái chiến thắng rất là ấn tượng trước các đội bóng của khu vực Đông Nam Á.
Do vậy thì không có một đội bóng nào là đội bóng yếu ở trong bảng đấu này.
Và đặc biệt là các quốc gia trong khu vực cũng đã có chính sách nhập tịch các cầu thủ vào danh sách đội tuyển quốc gia.
Cũng như là có những huấn luyện viên mà rất là xuất sắc của các nền bóng đá tiên tiến ở Đông Á.
Do vậy thì cái sự cạnh tranh trong bảng đấu này nó cực kỳ là khắc nghiệt và nó sẽ đem lại những trận đấu rất là hấp dẫn.